Tại bản án hình sự phúc thẩm ngày 13 tháng 6 năm 2019 của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, thì toàn bộ 42 tài sản là bất động sản liên quan đến hành vi phạm tội hoặc sở hữu của Phan Văn Anh Vũ cũng đã được kê biên trong vụ án này và hai dự án gồm 29 ha và dự án Phú Gia Compound đã chuyển dịch trái pháp luật với tổng giá trị trên 15.700 tỷ đồng, cần phải thu hồi để bảo vệ tài sản nhà nước. Theo kế hoạch, phiên tòa xét xử vụ án này diễn ra trong 2 tuần, từ ngày 2 tháng 1 năm 2020 đến ngày 15 tháng 1 năm 2020, bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật. Để điều tra về hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can bắt tạm giam 4 tháng đối với Lãnh Thanh Sơn ở xã Ea Tia, huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk. Đáng nói là nạn nhân trong vụ án này chính là bố đẻ của hung thủ.
Theo kết quả điều tra, vào trưa ngày 20 tháng 11, trong lúc đang ăn cơm, giữa Sơn và bố đẻ của mình là ông Lãnh Văn Toàn xảy ra mâu thuẫn. Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, ông Toàn vào phòng khách ngủ. Lúc này Sơn nhớ lại mâu thuẫn lúc trưa với bố và nhiều lần bị bố đánh, chửi trước đó nên đã xuống bếp lấy dao chém vào cổ ông Toàn một nhát khiến ông Toàn tử vong tại chỗ.
Được biết trong cuộc sống, Lãnh Thanh Sơn thường có những biểu hiện tâm lý không ổn định và từng được gia đình đưa đến Bệnh viện Tâm thần tỉnh Đắk Lắk để điều trị.
Tuy nhiên, Sơn vẫn có đầy đủ nhận thức về hành vi của mình gây ra.
Một đoạn clip dài 1 phút ghi lại cảnh một nhóm thanh niên mang theo dựa, bình xịt hơi cay tấn công một người đàn ông mặc áo trắng được đăng tải trên mạng xã hội trong ngày hôm qua đã thu hút sự chú ý của dư luận.
Đoạn clip được cho là ghi lại tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trong đó thì người đàn ông một mình cầm hung khí chống trả nhưng đã bị nhóm này dồn ép vào trong nhà.
Theo thông tin ban đầu, clip được ghi lại vào ngày 19 tháng 11.
Tại một nhà nghỉ ở xã Phước Tân, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo đó, người đàn ông mặc áo trắng 39 tuổi hiện đang điều trị tại thành phố Hồ Chí Minh để nối lại gân tay chân.
Được biết nạn nhân bị một nhóm không quen biết đến chém nứt sọ, đứt gân tay chân cùng nhiều vết thương khác.
Trước đó, nạn nhân có mâu thuẫn với một người phụ nữ tên Hường ở chợ Bà Tô, thị trấn Phước Bửu, huyện Xuyên Mộc.
Từ clip trên mạng xã hội, cơ quan điều tra đã tiến hành xác minh vụ việc.
Công an huyện Xuyên Mộc cũng đã phối hợp với xã Phước Tân điều tra và bước đầu xác định được một số đối tượng có liên quan.
Công an xã Hỏa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ và bắt giữ được đối tượng trộm cắp tài sản của người dân trên địa bàn trị giá hàng chục triệu đồng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Đối tượng được xác định là Phùng Thanh Hiếu, 38 tuổi, trú tại phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trưa ngày 7 tháng 12, Hiếu đi lang thang tại các khu vực thuộc xã Hòa Châu với mục đích tìm ai sơ hở để trộm cắp.
Khi đến nhà chị Trần Thị Thành Tựu, phát hiện trên xe máy SH có treo một chiếc túi xách nên Hiếu đã thực hiện hành vi trộm cắp.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 2 giờ đồng hồ, công an xã Hòa Châu đã phát hiện được Hiếu và thu giữ toàn bộ tài sản bên trong túi xách của chị Tiệu với giá trị hơn 40 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân.
Hiện đối tượng và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Hòa Vang điều tra xử lý theo quy định.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Xuân sinh năm 1990, trú tại xã Bình Thành, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo điều tra, ngày 20 tháng 11 năm 2019, Xuân đã lấy trộm một chiếc xe máy của một nhà dân tại thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Khi đang trên đường tẩu thoát thì Xuân bị lực lượng công an thị trấn Gành Hào bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Xuân khai nhận khi phát hiện xe máy để trước sân nhà không có người trông coi nên đã lẻn vào lấy trộm.
Được biết Xuân là đối tượng nghiện ma túy, từng có tiền án 9 tháng tù giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Viện Kiểm sát huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa truy tố một đối tượng có hành vi lập tài khoản mạng xã hội Zalo giả gái với mục đích là kết bạn với các nam thanh niên.
Rồi nhắn tin gửi hình ảnh nhạy cảm, dụ dỗ các nạn nhân gửi ảnh nhạy cảm của cá nhân cho mình, sau đó đe dọa cưỡng đoạt tiền.
Đối tượng là Lê Công Toàn, trú tại xã Ea Phê, huyện Krong Pak, khai nhận từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 6 năm 2018.
Do cần tiền trả nợ vì thua cá độ bóng đá, Toàn đã lập một tài khoản Zalo có tên Lê Duyên.
Sau đó tải một số hình ảnh nhạy cảm của nữ giới về máy điện thoại của mình.
Rồi chủ động kết bạn và gửi những hình ảnh này tới các tài khoản.
Zalo của nam giới. Đối tượng dụ dỗ các nạn nhân gửi hình ảnh nhạy cảm của mình.
Rồi dùng chính những hình ảnh này khống chế ép họ phải chuyển tiền cho mình.
Nếu không sẽ tung các hình ảnh này lên mạng xã hội.
Bước đầu Toàn khai nhận đã chiếm đoạt gần 14 triệu đồng từ 14 người.
Quay trở lại với nội dung đã đề cập ở phần đầu của bản tin.
Thưa quý vị và các bạn, theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội.
Trên địa bàn thành phố hiện có hơn 5.700 cơ.
Sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện, nhạy cảm về an ninh trật tự, dễ phát sinh tệ nạn mại dâm.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, lực lượng chức năng đã phát hiện đấu tranh triệt phá 53 ổ mại dâm.
Với 240 đối tượng có liên quan.
Những con số được đưa ra đang cho thấy còn rất nhiều khó khăn trong công tác ngăn chặn tệ nạn này.
Đặc biệt là khi hoạt động mại dâm thông qua mạng internet, điện thoại di động.
Để nhắn tin mời chào, quảng cáo, thỏa thuận, hẹn địa điểm mua bán dâm đang ngày càng lan rộng.
Phố Trần Duy Hưng, 22 giờ đêm.
Với vài thao tác lướt web trên smartphone, dân chơi này dễ dàng tìm kiếm được website môi giới mại dâm trên Internet.
Thông tin về gái bán dâm được công khai đăng tải. Địa chỉ khu vực phục vụ khách rõ ràng.
Đặc biệt, số đo ba vòng, chiều cao, cân nặng và cả những hình ảnh khiêu dâm của gái bán dâm cũng công nhiên được hiển thị.
Các website này còn cam kết về độ uy tín và đảm bảo an toàn.
Kín đáo cho dân chơi khi sử dụng dịch vụ.
Số điện thoại để liên lạc với gái bán dâm cũng rất rõ ràng.

Chỉ nhá, anh Quang. Chỉ một phút sau cuộc gọi, số điện thoại này đã nhắn tin lại địa chỉ. Cũng bằng cách gọi điện thoại này.
Bức tranh về một thị trường mua bán dâm khá nhộn nhịp trên mạng đã dần được hé mở.
Mức giá dao động từ 300.000 đồng đến 3 triệu đồng cho một lần sung sướng.
Các gái bán dâm hoạt động theo khu vực và thường sẽ có nhà nghỉ hoặc khách sạn ruột của mình. Cho hỏi có phải em Hằng Ruby không nhỉ? Ừ, Hằng bây giờ đang ở khu vực nào? Em nhắn tin địa chỉ cho anh nhá. Ví dụ như bây giờ anh ở khách sạn Dani ấy, thì em có đến được không?
Với những ai không thích giao dịch qua mạng thì có một điểm đến trực tiếp để mua bán dâm.
Được các dân chơi kháo nhau nằm trên con phố Láng Hạ, quận Ba Đình, Hà Nội.
Bên ngoài là dịch vụ massage.
Tuy nhiên, đây là những hình ảnh ở bên trong cơ sở này.
Còn đây là hình ảnh phía sau những cánh cửa phòng massage tại đây.
Wi.

Mình biết rồi.
Tùy anh thôi.
Là chỉ em với anh.

Ở đây thường là mở hiệu thường là trên 1 triệu. Đấy là mở hiệu là hết tất cả.
Theo tìm hiểu, tại cơ sở massage này có hàng trăm nhân viên phục vụ.
Và những nữ kỹ thuật viên.
Massage này sẵn sàng phục vụ khách từ A đến Z nếu khách có yêu cầu.
Giá một lần tàu nhanh từ 2 đến 3 triệu đồng.
Và việc mua bán dâm được diễn ra ngay tại phòng massage.
Dẫu có sự đấu tranh và triệt phá liên tục các ổ mại dâm của lực lượng chức năng.
Nhưng mại dâm tại thủ đô.
Hà Nội và các thành phố lớn nói chung vẫn luôn là một vấn nạn khó giải quyết.
Bởi tính phức tạp, tinh vi và trá hình của nó.
Trong khi đó, những hệ lụy mại dâm gây ra đối với xã hội thì vô cùng nghiêm trọng.
Chưa nói đến tệ nạn này cũng là nguyên nhân làm phát sinh các loại tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Thị Thu Hồng, sinh ngày sáu tháng 12 năm 1985.
Cư trú tại thôn Tân Phú, xã Ea Tó, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Đối tượng này cao 1m58, đầu không có tóc, đội tóc giả, mắt to, sâu.
Sống mũi thẳng, đầu mũi to, dái tai trúc và có nốt ruồi dưới sau đuôi mép trái.
Trốn ngày 3 tháng 10 năm 2000.
Chỗ ở trước khi trốn 50.
Trên 10 Z Tân Thới Nhất, phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hcm.
Còn về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú.
Tại khu phố 2, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Và đối tượng Phan Văn Thuận, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn 4, xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.